Sáng nay 17 tháng 5, Thành đoàn Hà Nội tổ chức Ngày hội tiếp sức thanh niên công nhân.
Ngày hội Thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm 2019.
Đây là hoạt động ý nghĩa đối với những thanh niên công nhân đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tại ngày hội, ban tổ chức đã dành tặng 30 suất quà, mỗi suất trị giá 1.500.000 đồng.
Cho 30 thanh niên công nhân và con công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức gian hàng không đồng phát lương thực thực phẩm miễn phí cho công nhân.
Gồm 2 tấn gạo, 15.000 quả trứng cùng nhiều mặt hàng thiết yếu khác.
Gia quân kỳ nghỉ hồng, hành quân xanh, tặng công trình sân chơi thiếu nhi.
Tổ chức khám, tư vấn sức khỏe và phát thuốc miễn phí cho 500 thanh niên công nhân.
Đây là hoạt động thường niên của Thành đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hà Nội.
Thể hiện vai trò trách nhiệm của tổ chức đoàn, hội và các y bác sĩ trẻ.
Trong hoạt động đồng hành hỗ trợ thanh niên công nhân.
Chung tay tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng, góp phần tạo không khí sôi nổi, nhiệt huyết của tuổi trẻ thủ đô.